Với các y bác sĩ khối dân sự vốn đã vất vả, thì đối với các chị, những nữ chiến sĩ áo trắng của lực lượng y tế công an nhân dân còn khó khăn, vất vả hơn nhiều.
Bởi do đặc thù là lực lượng cán bộ y tế trong ngành công an, các y bác sĩ công an nhân dân không chỉ tham gia điều trị cho người dân mắc COVID-19.
Mà họ còn đảm nhiệm trọng trách điều trị cho các bệnh nhân COVID-19 là các can phạm nhân tại các trại giam giữ.
Bệnh viện Dã chiến Phước Lộc thì cũng đã đón không phải là ít mà một số lượng khá đông can phạm nhân từ dưới các cái bệnh viện dã chiến tại trại giam mà quá khả năng điều trị thì chuyển lên.
Không phải những bệnh nhân nặng, không phải những bệnh nhân nhẹ mà hầu như là những can phạm nhân là tình trạng nặng, nguy kịch thì mới chuyển lên bệnh viện dã chiến.
Thì tại bệnh viện dã chiến thì có khu ICU là khu mà điều trị tích cực cho những bệnh nhân COVID-19.
Và thực sự là những can phạm nhân đó thì không có người nhà mà các quản giáo và cán bộ công an của mình phải đi theo.
Để đảm nhiệm cái việc chăm sóc bệnh nhân với một cái hỗ trợ của lực lượng y tế về thuốc men, về các phương pháp hồi sức cấp cứu cũng như là chăm sóc bệnh nhân.
Thì việc kết hợp với quản giáo và cán bộ công an chăm sóc bệnh nhân thì hết sức là quan trọng.
Thế và có những bệnh nhân thực sự là mình chứng kiến họ hồi phục ấy ạ, rất là ngoạn mục.
Không chỉ trực tiếp điều trị các bệnh nhân mắc covid mười chín.
Là các can phạm nhân, Thượng tá Tăng Thị Bích Thủy và các y bác sĩ Công an Nhân dân còn cùng với lực lượng y tế cơ sở.
Tham gia công tác lấy mẫu, xét nghiệm, truy vết, đồng thời điều trị trực tiếp cho các bệnh nhân ở bệnh viện dã chiến.
Bất chấp muôn vàn khó khăn về cơ sở vật chất và trang thiết bị.
Bên cạnh công tác điều trị, các y bác sĩ vẫn luôn chú ý để đảm bảo đúng quy trình kỹ thuật, công tác chống nhiễm khuẩn để tránh lây chéo.
Ngày đó thì cùng với cái việc là điều trị bệnh nhân.
Tại bệnh viện dã chiến thì còn phối hợp với lại cả y tế của các trường để tổ chức khoanh vùng.
Cũng như là cách ly và điều trị tại chỗ cho các cán bộ chiến sĩ của mình bị Covid 19 tại chỗ.
Khi mà Giang Thủy vào thì với cái quy mô bệnh lý nó thay đổi hoàn toàn, tức là khu bệnh nhân nhẹ thì lại đông vô cùng.
Tất cả những bệnh nhân mà được chuẩn đoán là F0 thì được làm PCR và với một cái chỉ số PCR là.
Dưới 30 thì là sẽ nhập viện. Và với như vậy thì cái áp lực nó làm cho bệnh viện trở nên gọi là như một cái nơi cách ly tổng thể.
Từ lo chế độ sinh hoạt, ăn uống cũng như là lo chế độ điều trị thoái bệnh, cũng như là các bệnh nhân chuyển nặng thì chuyển sang khu nặng.
Thì khi đó thì công suất của khu bệnh nhân điều trị nhẹ đã tăng lên gấp 10 lần.
Mà lực lượng y bác sĩ vào thì số lượng cố định là 30 người cho một đoàn của Bệnh viện Y học Cổ truyền.
Thế mà với số lượng bệnh nhân thì tăng lên gấp 10 lần so với lại cả trước thì đúng là đó là một cái áp lực rất lớn.
Thế tuy nhiên rằng các anh chị em thì cũng gạt hết những cái khó khăn, những cái gọi là tâm tư, những cái cảm xúc để tập trung cho công việc.
Và khi mà đoàn quân rút về thì bệnh viện, số lượng bệnh nhân khỏi ra viện rất là đông và được gửi gắm những cái tình cảm cũng như là niềm tin tưởng.
Đối với lực lượng y tế công an thì đấy là một cái sự phấn khởi.
Cả lực lượng y tế khi mà vào tiếp nhận bệnh viện Dã chiến Phước Lộc. Chia tay người nữ bác sĩ kiên cường giữa tâm dịch, chúng tôi càng thấu hiểu hơn những giá trị của cuộc sống, sự cho đi và nhận lại.
Bản lĩnh của người cán bộ y tế, nhất là cán bộ nữ ngành y, thường không ủy mị như nhiều ngành khác, vì đã được tôi luyện bản lĩnh, đương đầu để vượt qua mọi khó khăn ngay từ khi ngồi trên ghế nhà trường.
Vì vậy, khi có lệnh điều động của lãnh đạo đơn vị, mỗi nữ chiến sĩ cán bộ y tế trong đơn vị.
Đều đã chuẩn bị tâm thế đi vào tâm dịch.
Bởi lẽ hơn ai hết, những chiến sĩ áo trắng nói chung, bác sĩ Thủy nói riêng đều hiểu ai cũng chọn việc nhẹ nhàng, gian khổ sẽ dành phần ai.

vì vậy khi có lệnh điều động của lãnh đạo đơn vị mỗi nữ chiến sĩ cán bộ nữ ngành y thường không ủy mị như nhiều ngành khác vì đã được tôi luyện bản lĩnh